Ngày 21 tháng 3, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn đã có đối thoại trực tuyến với các đoàn viên thanh niên trong và ngoài nước.
Với chủ đề Thanh niên xung kích, tình nguyện, sáng tạo, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trên cổng thông tin điện tử Chính phủ.
Cùng tham dự buổi đối thoại trực tuyến này còn có các thanh niên tiêu biểu toàn quốc trên các lĩnh vực và 10 gương mặt trẻ tiêu biểu năm 2015.
Tại buổi đối thoại với hơn 200 câu hỏi của đoàn viên thanh niên cả nước gửi về thông qua nhiều kênh khác nhau.
Đồng chí Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đoàn Lê Quốc Phong đã tập trung giải đáp thắc mắc, lắng nghe tâm tư, nguyện vọng.
Tiếp thu những đề xuất, kiến nghị, hiến kế của đoàn viên thanh niên với ba nội dung chính.
Thanh niên sung kích, tình nguyện, thanh niên sáng tạo khởi nghiệp và thanh niên xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp này, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn cũng có lời hứa với các bạn đoàn viên thanh niên trong và ngoài nước.
Về sự tham gia của tổ chức đoàn với những chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác thanh niên.
Những hỗ trợ đối với thanh niên trong học tập, lao động sáng tạo, lập thân lập nghiệp và các hoạt động xung kích tình nguyện vì cộng đồng.
Đồng thời định hướng hoạt động cho các đoàn viên thanh niên trong bối cảnh hiện nay để thanh niên phát huy hết sức trẻ tham gia xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.